Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay ngày 20 tháng 6, nhiều khu vực trên cả nước tiếp tục nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt, nền nhiệt duy trì ở mức cao, một số nơi trên 41 độ C. Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do vùng áp thấp nóng phía Tây đang hoạt động mạnh và mở rộng vùng ảnh hưởng ra khắp khu vực Bắc Bộ, Trung Bộ, khả năng ghi nhận mức nhiệt cao nhất lên đến
Đáng lưu ý, nắng nóng cao điểm tập trung ở các tỉnh Đông Bắc như Lào Cai, Lạng Sơn, Bắc Giang, Hà Giang, Phú Thọ.
Cơ quan khí tượng cảnh báo do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm không khí giảm thấp.
Người dân cần đề phòng có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Người dân không nên làm việc hoặc di chuyển ngoài trời quá lâu, đặc biệt từ 12 đến 15 giờ là thời điểm nắng nóng đạt cường độ gay gắt nhất trong ngày.
Ngoài ra, mức nhiệt trên 35 độ C phổ biến từ 10 đến 19 giờ.
Tại Trung Bộ, do đặc điểm của gió phơn, nắng nóng sẽ duy trì từ sáng sớm đến tối muộn.
Chuyên gia cho biết vào ban đêm, nhiều nơi ở miền Trung vẫn ghi nhận mức nhiệt cao từ 33 cho tới 34 độ C.
Với nhiệt độ và độ ẩm không khí như hiện nay, nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác, đề phòng nguy cơ hỏa hoạn trước tình trạng nắng nóng đặc biệt gay gắt như hiện nay.
Và trên thực tế tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy nổ liên quan đến chập điện, cháy nổ đường dây điện, cột điện, gây nhiều thiệt hại lớn về tài sản.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do tác động của vùng áp thấp nóng ở phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
nên nắng nóng gai gắt sẽ còn duy trì trong hôm nay và ngày mai.
Với mức nhiệt ngày đêm sẽ giao động từ 26 đến 40 độ.
Thời gian có nắng nóng trên 35 độ sẽ duy trì từ 10 giờ cho đến 18 giờ.
Nếu phải hoạt động ngoài trời, người dân cần phải chuẩn bị đầy đủ vật dụng tránh nắng.
Để giảm bớt tác hại của tia cực tím cũng như bổ sung vitamin khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Ban ngày có nắng nóng, còn về chiều tối, Bắc Bộ vẫn có thể có mưa rông ở vài nơi.
Những cơn rông xảy ra sau ngày có nền nhiệt độ cao, rất dễ gây ra tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần phải lưu ý đề phòng.
Đối với các tỉnh Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Cũng chịu tác động của vùng áp thấp nóng và hiệu ứng phơn.
Nên duy trì nắng nóng gai gắt trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là 37 cho đến 40 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi vượt ngưỡng 40 độ.
Nắng nóng kết hợp cùng với độ ẩm giảm thấp khiến cho nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng bị đẩy lên cao.
Người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Khánh Hòa vào đến Bình Thuận cũng có nắng nóng nhưng nhiệt độ sẽ thấp hơn đôi chút.
Về chiều tối Trung Bộ có thể có mưa rông vài nơi.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Do vậy cả hai khu vực này chủ yếu có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối và tối.
Trong đó, mưa rông kèm theo tố lốc và gió giật có thể tập trung nhiều ở khu vực phía Nam Tây Nguyên và tại Nam Bộ.
Ban ngày ít mưa, trời có nắng, với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng 30 đến 33 độ.
Còn tại Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa là trên 10 km, gió Tây Nam cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Trong khi đó, tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, từ chiều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 5, riêng phía Tây Bắc có lúc giật cấp 6, cấp 7, biển động, nhiệt độ từ 26 cho đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
ngày nắng nóng gai gắt, có nơi nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 27 đến 40 độ.